Hàng trăm người tị nạn Syri ở Thổ Nhĩ Kỳ đang quay trở lại quê hương sau khi trận động đất hôm 6 tháng 2 một lần nữa khiến họ mất tất cả.
Thổ Nhĩ Kỳ đã tuyên bố mở cửa các cửa khẩu biên giới cho người Syri sau thảm họa thế kỷ.
Ngay khi nghe tin chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ mở cửa khẩu cho người tị nạn Syri mà không bị cấm quay trở lại.
Nhiều người đã vội vã trở lại quê nhà để tìm kiếm thông tin về người thân sau trận động đất.
Joseph Kiramo đang sống tại trại tị nạn Gaziantep.
Anh chạy trốn khỏi cuộc xung đột ở Syri để đến nước láng giềng Thổ Nhĩ Kỳ an toàn.
Nhưng sau trận động đất, cảnh sát đã chuyển người Syria ra khỏi một nhà thờ Hồi giáo để nhường chỗ cho các gia đình Thổ Nhĩ Kỳ.
Tôi đã không gặp gia đình mình trong 4 năm qua vì tôi sống một mình ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Tình hình những khu vực bị động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ rất khốn khổ.
Trong khi đó, anh Mansour Hamoud sống ở thành phố cảng của Anh bị phá hủy.
Tôi đã mất nhà cửa do trận động đất. Họ cho tôi một cái lều và đó là tất cả những gì tôi có.
Vì vậy tôi quyết định trở lại quê hương mình, dù sống hay chết thì được ở bên cạnh gia đình vẫn hơn.
Các quan chức không công bố số người đi qua cửa khẩu Bab Haman, nhưng tại một cửa khẩu khác là Bab al-Hawa.
Từ ngày 15 tháng 2 đã ghi nhận 4.600 người Syri đi qua.
Tổng số người thiệt mạng trong trận động đất vừa qua tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syri đã lên tới trên 45.
Cho đến nay, Thổ Nhĩ Kỳ cùng lực lượng cứu hộ, cứu nạn quốc tế, trong đó có quân đội nhân dân và công an Việt Nam.
Vẫn đang chạy đua với thời gian tìm kiếm người bị nạn trong các đống đổ nát.